Từ đầu năm đến nay, tình hình an ninh trật tự ở Bến Tre được đảm bảo.
Công an tỉnh đã làm tốt công tác tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Các giải pháp nắm chắc tình hình, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, ý đồ phá hoại của các thế lực thù địch.
Trên lĩnh vực trật tự an toàn xã hội đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Phạm pháp hình sự được kiềm chế, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 81%, trong đó án đặc biệt nghiêm trọng khám phá đạt gần 90.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao công tác bảo đảm an ninh trật tự của Công an Bến Tre trong thời gian qua.
Đặc biệt là đã bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ tỉnh Bến Tre lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an Bến Tre tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Lãnh đạo chỉ huy phải thực sự gương mẫu đi đầu trong chấp hành kỷ luật kỷ cương, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đồng thời lưu ý, lực lượng công an toàn tỉnh cần tiếp tục chủ động nắm tình hình, phối hợp với lực lượng quân sự, biên phòng, bảo đảm an ninh tuyến biển.
Tập trung đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt với các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy.
Lãnh đạo công an tỉnh phải thường xuyên chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố tăng cường phối hợp, hỗ trợ công an cơ sở.
Thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, cũng như đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội tại từng địa bàn dân cư.
Cũng trong chiều qua, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Tiền Giang.
Năm qua, Công an tỉnh Tiền Giang đã chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, đã phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn, xử lý các vấn đề phát sinh phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Công an tỉnh Tiền Giang cũng đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, củng cố phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
đáp ứng tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Tiền Giang đạt được trong thời gian qua.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng chân thành cảm ơn các cơ quan ban ngành và nhân dân tỉnh Tiền Giang đã quan tâm chỉ đạo.
Phối hợp giúp đỡ lực lượng công an Tiền Giang thực hiện và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Phải tập trung trung tâm cơ sở dữ liệu dân cư. Đây cái tỷ lệ các đồng chí làm rất tốt, rất chính xác. Đấy, để làm cơ sở chính phủ điện tử, làm cơ sở cho chính quyền địa phương quản lý được cái dân cư của mình.
Cái này thì các đồng chí sẽ làm và sẽ phải hoàn thành cái căn cước công dân để đưa vào cái hệ thống của Quốc hội xin ý kiến đại biểu rồi.
Và cơ bản đồng tình với các cái phương án của Bộ Công an đề xuất và có giá trị thực hiện là 1 tháng 7 năm 2025.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh.
Thời gian tới.
Công an tỉnh Tiền Giang phải chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Đặc biệt tập trung đẩy mạnh các biện pháp tấn công trấn áp, phòng ngừa các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đảm bảo tốt an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.

đảm bảo tốt an ninh trật tự trước trong và sau tết nguyên đán

đảm bảo tốt an ninh trật tự trước trong và sau tết nguyên đán

đảm bảo tốt an ninh trật tự trước trong và sau tết nguyên đán
đặc biệt tập trung đẩy mạnh các biện pháp tấn công chấn áp phòng ngừa các loại tội phạm và vi phạm pháp luật

đảm bảo tốt an ninh trật tự trước trong và sau tết nguyên đán